Từ năm 2014, Chính phủ đã có quy định số 89 tạo căn cứ pháp lý quan trọng để tôn vinh những cá nhân có nhiều cống hiến trong lĩnh vực văn học nghệ thuật.
Trong thực tế những năm qua, việc trao tặng danh hiệu vinh dự cao quý của nhà nước cho các nghệ sĩ đã góp phần rất lớn để động viên, khích lệ các văn nghệ sĩ.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đã đạt được thì vẫn còn có một số vướng mắc trong quá trình xét tặng do một số quy định của nghị định chưa phù hợp với thực tiễn.
Với những bất cập trong quy trình xét tặng, mới đây, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa tổ chức hội nghị góp ý kiến về bổ sung một số quy định xét tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú.
Có nhiều ý kiến băn khoăn về việc quy đổi các giải thưởng, huy chương trong tiêu chí xét tặng danh hiệu chưa hợp lý, dẫn đến việc không đảm bảo quyền lợi cho các nghệ sĩ.
Phải có huy chương vàng cá nhân trong cái quy chế chấm giải thưởng của bộ, không có giải cho đạo diễn. Thế như vậy thì đạo diễn nó rất là thiệt.
Phim thì có thể hai ba quay phim, một phim có thể đồng đạo diễn, một phim có thể đồng thu thanh, trường hợp đó rất thường xuyên xảy ra. Thì như vậy là sẽ nên có văn bản để quy định cụ thể.
Thứ nhất là lên về cơ sở một tí. Ví dụ về mảng chèo là giao cho ai lên về cơ sở một tí.
Nghệ sĩ đó thành tích đủ chưa? Hay chưa?
Đủ chưa?
Năm tháng đủ chưa và cống hiến ở đơn vị thế nào. Như thế mới là được chứ. Cả cuộc đời người ta phấn đấu mà chỉ dùng bút gạch cái thế là xong.
Đa số ý kiến cho rằng việc bình xét phải công bằng và kỹ càng, tránh hiện tượng cao bằng, hạ thấp tiêu chí làm giảm giá trị của danh hiệu.
Hội đồng xét tặng có thể căn cứ vào những sáng tạo, công hiến của nghệ sĩ trong các hoạt động nghệ thuật cộng đồng.
Chứ không chỉ cứng nhắc nhìn vào số lượng huy chương tại các liên hoan, hội diễn.
Bởi giá trị cao quý nhất và là thước đo trung thực nhất đối với lao động sáng tạo của nghệ sĩ là sự thăng hoa nghệ thuật trong lòng công chúng thông qua các tác phẩm, vai diễn của họ.
Thực ra là nó cũng chỉ là một cái danh hiệu. Nếu mà được nó thật xứng đáng, thật được trân trọng thì nó sẽ khác.
Nhiều thì càng tốt thôi, nhưng thực sự có xứng đáng hay không, đấy là một cái bài toán mà chỉ mong là đừng để cho những cái danh hiệu ấy nó bị kém cái phần giá trị đi.